Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi tiếp ngài Juan Carlos Varilaralek.
Hai bên bày tỏ mong muốn sẽ thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ bày tỏ sự vui mừng khi nhận thấy mối quan hệ giữa hai bên.
Ngày càng tiếp tục phát triển, quan hệ chính trị được tăng cường và tin cậy.
Thông qua các cuộc trao đổi đoàn, tiếp xúc song phương, bên lề các hội nghị quốc tế.
Trong chuyến thăm sắp tới đến Argentina, Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự tin tưởng mối quan hệ hai nước.
Sẽ ngày càng được củng cố và phát triển hơn nữa.
Ngài Juan Carlos Valiralek, đại sứ Argentina khẳng định chuyến thăm lần này của ông đến Việt Nam.
Là hết sức quan trọng, góp phần tạo ra mối quan hệ tốt đẹp hơn nữa giữa hai bên.
Và mong muốn sẽ thúc đẩy nhiều hơn nữa hợp tác trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư với Việt Nam trong tương lai.